Vùng đồng bào dân tộc thiểu số miền núi chiếm 14,6% dân số cả nước, nhưng chiếm đến 52,66% hộ nghèo của cả nước.
Thu nhập bình quân đầu người chỉ bằng khoảng 30% so với bình quân chung.
Vì vậy nơi đây được coi là lõi nghèo của cả nước.
Đó là còn chưa kể đến những khu vực này quanh năm phải chịu nhiều thiên tai, mưa lũ, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Tuy nhiên, đó vẫn chưa phải là tất cả những khó khăn mà đồng bào nơi đây phải hứng chịu.
Bởi vẫn còn đó rất nhiều cái khó khắc tại lõi nghèo này.
Vùng dân tộc thiểu số, miền núi có 5.266 xã, trong đó có 1.957 xã khu vực 3 và 20.139 thôn bản ngoài xã khu vực 3 thuộc diện đặc biệt khó khăn.
Vùng kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn còn 291 xã bãi ngang ven biển và hải đảo ở diện đầu tư đặc biệt khó khăn.
Hiện vẫn còn 54 xã chưa có đường ô tô kết nối Ủy ban nhân dân xã với Ủy ban nhân dân huyện.

Thôn chưa có điện lưới.
Trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông chưa được kiên cố hóa.

Sự tiếp cận và hưởng thụ các dịch vụ xã hội của vùng dân tộc thiểu số cơ bản ở mức rất thấp so với bình quân chung cả nước.
Còn hơn 21% người dân tộc thiểu số trên 15 tuổi chưa đọc thông viết thạo tiếng Việt.
Khoảng 30% học sinh dân tộc thiểu số chưa được đi học đúng độ tuổi.
Tỷ lệ khám bệnh bằng thẻ bảo hiểm y tế của người dân tộc thiểu số.
Mới đạt 44,8%, gần 1 phần 3 số hộ dân tộc thiểu số chưa được tiếp cận nguồn nước hợp vệ sinh.
Hơn 15,3% số hộ gia đình người dân tộc thiểu số ở nhà tạm.
Đặc biệt có 14 dân tộc có tỷ lệ nhà ở tạm gần 50%.